Trong 2 ngày, ngày 12 và ngày 13 tháng 4 năm 2017, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 13.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận các nội dung như sau.
Về thi hành kỷ luật đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường và một số cá nhân có liên quan.
Ban cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường nhiệm kỳ 2011-2016 đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát để Bộ Tài nguyên và Môi trường và một số cá nhân có nhiều vi phạm.
Trong công tác quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường, quản lý tài nguyên nước liên quan đến dự án Formosa Hà Tĩnh để xảy ra hậu quả nghiêm trọng.
Đồng chí Nguyễn Minh Quang, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng nhiệm kỳ.
Đồng chí Bùi Cách Tuyến, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường nhiệm kỳ.
Đồng chí đã thiếu trách nhiệm khi ký phê duyệt các báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Bỏ qua sự cảnh báo ảnh hưởng đến môi trường, buông lỏng trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Việc xây dựng các hạng mục công trình bảo vệ môi trường của công ty Formosa.
Đồng chí Nguyễn Thái Lai, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường nhiệm kỳ.
Đồng chí đã thiếu trách nhiệm trong việc thẩm định, ký giấy phép xả nước thải cho công ty Formosa.
Đồng chí Lương Duy Hanh, Cục trưởng Cục Kiểm soát Hoạt động Bảo vệ Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Thiếu trách nhiệm khi làm trưởng đoàn thanh tra đối với dự án Formosa.
Không tham mưu giám sát việc thực hiện các công trình bảo vệ môi trường trong giai đoạn thi công xây dựng và vận hành thử nghiệm.
Đồng chí Mai Thanh Dung trong thời gian giữ chức vụ Cục trưởng Cục Thẩm định, đánh giá tác động môi trường.
Thiếu trách nhiệm trong việc tham mưu cho Tổng cục Môi trường để trình Bộ Tài nguyên và Môi trường phê duyệt thay đổi nội dung.
Báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Những vi phạm của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường và các đồng chí nêu trên là nghiêm trọng.
Căn cứ quy định số 263 và quy định số 181 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với đồng chí Lương Duy Hanh, đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đồng chí Nguyễn Minh Quang, đồng chí Bùi Cách Tuyến và đồng chí Nguyễn Thái Lai theo quy định.
Trường hợp đồng chí Mai Thanh Dung, Đảng ủy Bộ Tài nguyên và Môi trường đã thi hành kỷ luật cách chức.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã kỷ luật giáng chức Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường.
Thứ hai, về thi hành kỷ luật đồng chí Võ Kim Cự, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh và đồng chí Hồ Anh Tuấn.
Nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên trưởng ban quản lý khu kinh tế tỉnh Hà Tĩnh.
Đồng chí Võ Kim Cự chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh và Ủy ban nhân dân tỉnh giai đoạn
Và Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Hà Tĩnh giai đoạn từ năm hai nghìn.
Đồng chí đã trực tiếp ký nhiều văn bản trái quy định như cấp giấy chứng nhận đầu tư cho thuê mặt nước biển nằm ngoài khu kinh tế.
Đồng ý chủ trương cho công ty Formosa tự giải phóng mặt bằng để xây dựng đường ống xả nước thải.
Thiếu trách nhiệm chỉ đạo, thanh tra, giám sát quá trình triển khai thực hiện dự án.
Đồng chí Hồ Anh Tuấn chịu trách nhiệm chính về những vi phạm của Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Hà Tĩnh giai đoạn từ năm hai nghìn.
Đến năm 2016, đồng chí có vi phạm khuyết điểm như ký một số văn bản trái quy định.
Cho phép công ty Formosa khởi công xây dựng các hạng mục công trình của dự án trước, hoàn thiện các thủ tục sau.
Những vi phạm của đồng chí Võ Kim Cự và đồng chí Hồ Anh Tuấn là nghiêm trọng.
Căn cứ quy định số 181 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cách chức Bí thư Đảng ủy Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Hà Tĩnh.
Nhiệm kỳ 2005-2010 và 2010 đến năm 2015 đối với đồng chí Hồ Anh Tuấn.
Đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Võ Kim Cự theo quy định.
Đối với các vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh và các cá nhân có liên quan.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh nghiêm túc xem xét thi hành kỷ luật theo thẩm quyền.
Cũng tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số đơn tố cáo khiếu nại theo thẩm quyền.